Nhân chuyến thăm chính thức Việt Nam trong ngày 10 tháng 4, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Brazil Mauro Vieira đã phát biểu khai mạc tại Hội thảo Giao thông bền vững, tọa đàm ethanol.
Sự kiện này được đồng tổ chức bởi Hiệp hội Công nghiệp Mía đường và Năng lượng sinh học Brazil, Cụm Ethanol Brazil và Bộ Ngoại giao Brazil, phối hợp với các cơ quan thúc tiến thương mại và đầu tư Brazil.
Các chuyên gia từ Brazil và Việt Nam đã thảo luận ba chuyên đề: chính sách công, sử dụng ethanol và ngành công nghiệp ô tô, các giải pháp công nghệ giảm phát thải carbon.
Ở Việt Nam, việc sử dụng nhiên liệu sinh học là một phần trong chiến lược giảm khí thải nhà kính, phù hợp với các cam kết của quốc gia theo thỏa thuận Paris.
Mục tiêu của Việt Nam là giảm từ 15,8% đến 43,5% tổng lượng phát thải CO2 toàn cầu vào năm 2030.
Chiều 10 tháng 4, ngài Oliver.
Rocher, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Cộng hòa Pháp tại Việt Nam và phái đoàn Đại sứ quán Pháp tại Việt Nam đã đến thăm và làm việc tại thành phố Đà Nẵng.
Trên cơ sở mối quan hệ hợp tác tốt đẹp sẵn có, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng Trần Chí Cường mong muốn.
Ngài đại sứ sẽ trở thành cầu nối giúp hai bên tăng cường hợp tác, đặc biệt ở lĩnh vực du lịch và phát triển cảng.
Đồng thời kết nối các nhà đầu tư Pháp đến khảo sát môi trường đầu tư, tìm kiếm khả năng kinh doanh tại Đà Nẵng.
Ngài Olivier Brochet khẳng định, Pháp luôn mong muốn tăng cường hợp tác nhiều mặt với Đà Nẵng, một số lĩnh vực mới rất có tiềm năng là phát triển năng lượng tái tạo, giải pháp tiết kiệm năng lượng, xử lý nước thải.
Ngài Đại sứ hy vọng mối quan hệ hợp tác giữa hai bên sẽ có những bước tiến mới trong thời gian tới, đặc biệt là trong các hoạt động giao lưu văn hóa, trao đổi thanh niên, sinh viên, tham gia các chương trình đào tạo nhân lực chất lượng cao tại Đại học Pháp.
Thưa quý vị, Hạ viện Bỉ là nghị viện nước ngoài đầu tiên trên thế giới thông qua nghị quyết về hỗ trợ nạn nhân chất độc da cam trong chiến tranh Việt Nam vào tháng 10 năm 2000.
Vừa qua, Thượng tướng Hoàng Xuân Chiến, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đã có buổi tiếp và trao đổi cùng ngài Karl Vanden Bossche, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Vương quốc Bỉ tại Việt Nam về vấn đề này.
Hai bên đã trao đổi các nội dung nhằm thúc đẩy hiệu quả hơn nữa hoạt động phối hợp như hỗ trợ công tác khắc phục hậu quả của chất độc da cam dioxin đối với con người.
Thông qua các dự án về chăm sóc sức khỏe, cải thiện chất lượng cuộc sống, việc làm, xử lý triệt để đất nhiễm dioxin tại sân bay Phù Cát, hỗ trợ nâng cao năng lực về công nghệ, trang thiết bị.
Đồng thời đẩy nhanh các thủ tục để cơ quan tùy viên quốc phòng Việt Nam tại Bỉ sớm đi vào hoạt động, làm cơ sở cho thúc đẩy hợp tác quốc phòng hai nước ngày càng đi vào chiều sâu.
Thời gian qua, hợp tác song phương giữa Bỉ và Việt Nam trong lĩnh vực khắc phục hậu quả chất độc hóa học dioxin sau chiến tranh ở Việt Nam đã đạt được những kết quả đáng ghi nhận.
Như tổ chức thành công thử nghiệm công nghệ của Bỉ trong xử lý đất nhiễm dioxin tại sân bay Biên Hòa, hỗ trợ tặng xe lăn cho nạn nhân chất độc da cam dioxin.
Trao đổi về khả năng hợp tác xử lý dioxin tại các vùng ô nhiễm, sân bay Phù Cát, Biên Hòa.
Ngày 10 tháng 4 tại trụ sở Báo Nhân dân, Phó Tổng biên tập Báo Nhân dân Đinh Như Hoan đã tiếp đại diện đoàn Ủy ban Đối ngoại thành phố Saint Petersburg của Nga đến thăm và làm việc tại Báo Nhân dân.
Đánh giá cao hợp tác giữa báo Nhân dân và thành phố Saint Petersburg thời gian qua, Phó Tổng biên tập báo Nhân dân Đinh Như Hoan cho biết.
Báo Nhân dân có lợi thế là có ấn phẩm Nhân dân điện tử tiếng Nga và các ấn phẩm cũng như kênh truyền hình luôn dành thời lượng xứng đáng thông tin tình hình của Nga nói chung và thành phố Saint Petersburg nói riêng.
Đề xuất các phương thức hợp tác trong thời gian tới, đồng chí Đinh Như Hoan mong muốn thông tin nhiều hơn về tình hình thành phố cho người Việt ở trong nước hiểu rõ hơn.
Để làm được điều này, cần một cơ quan đầu mối của báo Nhật ký Saint Petersburg và chính quyền thành phố để kết nối với đơn vị liên quan của báo Nhân dân.
Nhất trí với các đề xuất từ phía báo Nhân dân, Phó chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại thành phố Saint Petersburg Kalganov Vyacheslav Gennadievich cho biết.
Phía chính quyền thành phố Saint Petersburg đánh giá cao quan hệ hợp tác với báo Nhân dân.
Đồng thời bày tỏ cảm ơn lãnh đạo cũng như tập thể báo đã dành sự chú ý giúp đỡ với tin tức không chỉ từ nước Nga mà cả từ thành phố Saint Petersburg.
Cũng trong ngày 10 tháng 4, tại trường Đại học Công nghệ Thông tin và Truyền thông.
Đại học Thái Nguyên. Hội hữu nghị Việt Nam Lào tỉnh Thái Nguyên tổ chức đón Tết Bunpimay năm 2567 cho lưu học sinh Lào đang học tập nghiên cứu tại tỉnh Thái Nguyên.
Dự chương trình có bà Kham Phao Ơn Tha Vanh, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào tại Việt Nam.
Tại Tết Bunpimay năm 2567, 2024 cho lưu học sinh Lào đang học tập nghiên cứu tại tỉnh Thái Nguyên, bà Khăm Phao Ơ Nạ Phanh.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào tại Việt Nam đánh giá cao sự quan tâm tạo điều kiện của tỉnh Thái Nguyên trong nhiều năm qua dành cho các em lưu học sinh Lào.
Tết Bunpimay được tổ chức nhằm góp phần tăng thêm tình cảm gắn bó giữa các lưu học sinh với cán bộ nhân dân trong tỉnh.
Thúc đẩy công tác giáo dục chính trị tư tưởng, nâng cao nhận thức cho lưu học sinh Lào về mối quan hệ, tình hữu nghị đoàn kết và hợp tác toàn diện giữa hai nước Việt Nam Lào.
Tỉnh Thái Nguyên hiện có khoảng 1.200 lưu học sinh Lào đang theo học tại 10 trường từ trung học phổ thông, cao đẳng, đại học và sau đại học.
Vừa qua, Công ty Cổ phần Đầu tư Khai thác Nhà ga Quốc tế Đà Nẵng AHT đã có thông báo về lịch bay mùa hè năm 2024 tại nhà ga T2.
Theo đó, trong mùa hè năm 2024, nhà ga T2 Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng sẽ đón hơn 10.000 chuyến bay quốc tế của 28 hãng hàng không đang khai thác.
Tổng lượng chuyến bay quốc tế đến và đi tại sân bay Đà Nẵng tính từ nay đến cuối tháng 10 năm 2024 sẽ là 20.918 chuyến, trong đó 10.460 chuyến bay đến và 10.458 chuyến bay đi, trung bình 100 chuyến bay đến và đi mỗi ngày.
Theo công ty cổ phần đầu tư khai thác ga quốc tế Đà Nẵng, ngày cao điểm nhất, sân bay Đà Nẵng sẽ khai thác 108 chuyến bay đến và đi, tăng 8% so với sản lượng trung bình thường ngày.
Tháng cao điểm nhất dự kiến sẽ là tháng 6.
Khai thác trung bình 102 chuyến bay đến và đi mỗi ngày.
Các quốc gia và vùng lãnh thổ có nhiều chuyến bay tới Đà Nẵng nhất là Hàn Quốc, Đài Loan, Malaysia, Thái Lan, Trung Quốc, Singapore, Nhật Bản, Campuchia, Philippines và Lào.
Trong đó, có 11 hãng khai thác đường bay đi Hàn Quốc với tỷ trọng 46,1% trên tổng số chuyến bay khai thác trong lịch bay hè 2021.
Tạp chí Kinh tế Sài Gòn vừa công bố kết quả bay dù lượn ngắm Mù Cang Chải từ trên cao ở Yên Bái.
Nằm trong top 7 trải nghiệm du lịch ấn.

nằm trong top bảy trải nghiệm du lịch ẩn
tạp chí kinh tế sài gòn vừa công bố kết quả bay dù lượn ngắm mù căng trải từ trên cao ở yên bái
nằm trong top bảy trải nghiệm du lịch ẩn

nằm trong top bảy trải nghiệm du lịch ẩn
tạp chí kinh tế sài gòn vừa công bố kết quả bay dù lượn ngắm mù căng trải từ trên cao ở yên bái
nằm trong top bảy trải nghiệm du lịch ẩn

nằm trong top bảy trải nghiệm du lịch ẩn
tạp chí kinh tế sài gòn vừa công bố kết quả bay dù lượn ngắm mù căng trải từ trên cao ở yên bái
nằm trong top bảy trải nghiệm du lịch ẩn
tạp chí kinh tế sài gòn vừa công bố kết quả bay dù lượn ngắm mù căng trải từ trên cao ở yên bái

nằm trong top bảy trải nghiệm du lịch ẩn

Một khu vực có nhu cầu đi lại lớn.
Nhiều sinh viên và người dân khi trải nghiệm cụm đèn này cho biết rằng.
Họ không nhận ra việc sử dụng đèn này hoặc thậm chí không biết nó tồn tại.
Một số người đã thử bấm nút nhưng không thấy có tín hiệu nào được chuyển đổi.
Bên cạnh đó, dù nhấn nút điều khiển và đèn tín hiệu đã có yêu cầu dừng lại nhường đường cho người đi bộ.
Song vẫn nhiều phương tiện phớt lờ cảnh báo.
Dù đã triển khai từ năm 2017, nhưng sau 7 năm, các đèn tín hiệu cho người đi bộ tại Hà Nội trở nên vô hình.
Không còn phản ánh đúng vai trò của chúng.
Điều này đặt ra câu hỏi về tính hiệu quả và khả năng áp dụng thực tế của các biện pháp an toàn giao thông như thế này.
Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trong ngày hôm nay khối không khí lạnh tiếp tục suy yếu.
Ở khu vực phía Đông Bắc Bộ, mưa chỉ còn duy trì trước 8 giờ sáng.
Hiện tượng sương mù thì sẽ tồn tại đến khoảng 9 10 giờ.
Đến trưa vào chiều nay, khu vực Hà Giang, Tuyên Quang, Phú Thọ cũng như Hòa Bình trời chuyển nắng.
Và nền nhiệt sẽ tăng lên mức 28 ba mươi độ.
Trong khi các khu vực còn lại của Đông Bắc Bộ nhiệt độ là từ 25 đến 28 độ.
Với khu vực phía Tây Bắc Bộ trời nắng sớm hơn nên nhiệt độ trong ngày hôm nay sẽ tăng lên mức 28 ba mươi một độ.
Cục bộ có nơi nhiệt độ cao hơn.
Lưu ý về chiều tối và tối, ở khu vực phía Tây Bắc Bộ vẫn có khả năng xuất hiện mưa rào và rông.
Trong mưa rông cần phải đề phòng với hiện tượng lốc xét, mưa đá và gió giật mạnh.
Ở miền Trung lúc này thì tình trạng mây nhiều vẫn còn, sương mù tiếp tục xuất hiện nhiều nơi.
Trong đó dày nhất là khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh.
Từ chiều nay, khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh trời cũng chuyển nắng nhẹ.
Nhiệt độ sẽ tăng lên mức 28 29 độ.
Khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế nắng từ trưa vào chiều.
Nhiệt độ ngày giao động trong khoảng 29 ba mươi hai độ.
Còn đối với các tỉnh thành phố từ Đà.
Nẵng đến Bình Thuận trời nắng sớm nên nhiệt độ cao hơn, duy trì từ 32 đến 34 độ.
Nam Bộ và Tây Nguyên tiếp tục đón ngày mới với thời tiết ít mây, nắng mạnh từ sớm.
Ngưỡng nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên sẽ giao động từ 32 đến 35 độ.
Cục bộ có những điểm đạt ngưỡng nắng nóng với nhiệt độ trên 35 độ.
Trong khi đó, ở khu vực Nam Bộ, các tỉnh miền Đông trời nắng gắt với nhiệt độ cao 36 ba mươi tám độ.
Còn đối với các tỉnh miền Tây Nam Bộ, nhiệt độ duy trì từ 34 đến 37 độ.
Trên biển, ở hầu khắp các vùng biển nước ta đều có được tình trạng thời tiết tốt.
Ở khu vực phía Bắc và giữa của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió đông bắc đến đông mạnh cấp 3, cấp 4.
Còn ở khu vực phía nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió Đông Bắc cấp 4.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.